Italia chóng vánh với tỷ số 6-4 và 6-0. Tay vợt xếp hạng 3 thế giới đang cho thấy anh sẵn sàng đánh bại mọi đối thủ trên con đường chinh phục giải đấu ATP Master 1000 tại Thượng Hải năm 2000.
Ngược lại với Novak Djokovic, Roger Federer gặp không ít khó khăn trên con đường tiến vào tứ kết của giải đấu này.
Có chiến thắng 6-3 trong set 1 trước Bautista Agut, huyền thoại banh nỉ người Thụy Sĩ.
Tiếp tục gặp thuận lợi khi có được điểm break ngay từ game đấu đầu tiên của set 2.
Tuy nhiên, ngay sau thời điểm đó, Roger Federer lại sa sút thảm hại và thất bại trong 4 game liên tiếp, qua đó thua ngược với tỷ số 2-6.
Ở set đấu quyết định, hai tay vợt so kè nhau từng game đấu.
Phải đến game đấu thứ 9, nhà đương kim vô địch của giải mới bẻ được game giao bóng của đối phương và kết thúc set đấu cuối cùng với tỷ số 6-4.
Bước vào vòng sau, đối thủ của Roger Federer sẽ là Kei Nishikori, tay vợt người Nhật Bản, được xếp hạng hạt giống số 8 của giải đấu này.
Những thông tin vừa.